Ngày 25 tháng 8 tại thành phố Hạ Long, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và tập đoàn FLC tổ chức khởi công xây dựng.
Trường Đại học FLC theo tiêu chuẩn quốc tế, hoạt động theo mô hình phi lợi nhuận tại Quảng Ninh.
Trường đại học FLC có quy mô 50 ha, được xây dựng trên khu đất là bãi thải mỏ của ngành than.
Tại thành phố Hạ Long, dự án có tổng vốn đầu tư gần 4.000 tỷ đồng, được định hướng trở thành trường.
Đại học đa ngành, đa lĩnh vực gắn liền với việc phát triển mô hình đào tạo toàn diện đầu tiên.
Tại Quảng Ninh, trường đặt mục tiêu đạt xếp hạng QS Rating và kiểm định ASEAN University Network.
Xếp hạng AACSB đối với các chương trình quản trị kinh doanh trong thời gian ngắn nhất.
Giúp học viên được học tập trong môi trường giáo dục bài bản. Trường dự kiến tuyển sinh mùa đầu.
Tiên vào cuối năm 2020 với quy mô tuyển sinh ban đầu là 600 sinh viên, tăng lên 6.100 sinh viên.
Vào năm 2024 và 10.000 sinh viên vào năm 2035.